Tuy nhiên, tình hình tham nhũng vẫn đang diễn biến phức tạp, xảy ra ở nhiều cấp, nhiều ngành, nhiều lĩnh vực với mức độ phổ biến, tính chất rất nghiêm trọng và chưa bị đẩy lùi, chưa đáp ứng được yêu cầu của nhân dân.
Về phương hướng nhiệm vụ công tác phòng chống tham nhũng năm 2017, đa số đại biểu đồng tình với 8 giải pháp nêu ra trong báo cáo của Chính phủ.
Các đại biểu cũng đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội xây dựng các văn bản quy phạm pháp luật thuộc thẩm quyền.
Để tạo hành lang pháp lý, công khai, minh bạch trong việc kiểm soát quyền lực, loại bỏ cơ chế xin cho, nhất là trong các lĩnh vực quản lý tài sản nhà nước, đầu tư xây dựng cơ bản, quản lý tài nguyên khoáng sản đất đai, công tác tổ chức cán bộ.
Sáng nay tại Hà Nội, Học viện Kỹ thuật Quân sự đã tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống và đón nhận huân chương độc lập hạng nhì. Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự buổi lễ.
Tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương khen ngợi sự nỗ lực phấn đấu, những kết quả thành tích đặc biệt xuất sắc mà Học viện Kỹ thuật Quân sự đã giành được trong suốt chặng đường 50 năm qua.
Để đáp ứng yêu cầu hiện đại hóa quân đội, hội nhập, mở rộng hợp tác quốc tế, Chủ tịch nước yêu cầu Học viện cần đẩy mạnh nghiên cứu khoa học, bám sát và thực hiện tốt các nội dung nhiệm vụ của chiến lược phát triển khoa học, công nghệ trong lĩnh vực quân sự và quốc phòng đến năm 2000.
Tập trung vào các hướng hiện đại hóa quân đội.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trao tặng huân chương độc lập hạng nhì, phần thưởng xứng đáng cho những cống hiến, đóng góp của các thế hệ Học viện Kỹ thuật Quân sự trong suốt 50 năm qua.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng Nhà nước Việt Nam đã tới viếng nhà vua Thái Lan Bhumibol Adulyadej tại cung điện Dusit Maha Prasat ở thủ đô Bangkok.
Việc Thủ tướng Chính phủ cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tới viếng nhà vua Thái Lan thể hiện Việt Nam coi trọng mối quan hệ láng giềng hữu nghị và đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đặt vòng hoa viếng nhà vua Thái Lan.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ Đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước, nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam kính viếng.
Trong lời ghi vào sổ tang của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc viết, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam vô cùng thương tiếc nhà vua Bhumibol Adulyadej, vị vua anh minh và tôn kính của nhân dân Thái Lan.
Lãnh đạo và nhân dân Việt Nam luôn trân trọng những tình cảm tốt đẹp mà nhà vua đã dành cho nhân dân Việt Nam, cũng như những đóng góp quý báu của nhà vua cho mối quan hệ hữu nghị, đối tác chiến lược giữa hai nước Việt Nam và Thái Lan.
Thay mặt Hoàng gia, Chính phủ và nhân dân Thái Lan, Phó Tổng thư ký Văn phòng Hoàng gia Thái Lan Chitter Rapat Kerairik.
Tiếp đã thay mặt Hoàng gia Thái Lan bày tỏ sự cảm ơn chân thành đối với tình cảm mà Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Việt Nam đã dành cho nhà vua Thái Lan.
Chiều ngày 13 tháng 10 vừa qua, nhà vua Bhumibol Adulyadej đã qua đời hưởng thọ 88 tuổi.
Chính phủ Thái Lan đã quyết định để tang nhà vua trong vòng một năm và người dân nước này không tổ chức các hoạt động vui chơi và lễ hội trong vòng một tháng.
Đối với người dân Thái Lan, nhà vua Bhumibol Adulyadej là biểu tượng của sự đoàn kết đất nước.
Ngày sinh nhật của nhà vua là quốc lễ, ngày của cha.
và là ngày Quốc khánh Thái Lan.
Chiều tối ngày hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã rời Bangkok về Hà Nội.
Trên chuyến bay thương mại mang số hiệu VN611 của Vietnam Airlines.
Đây là lần đầu tiên Thủ tướng đi công tác nước ngoài bằng máy bay thương mại.
Xin được chuyển sang thông tin khác, chiều nay tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi tiếp đại sứ Kazakhstan, ông Bakethan Jumakhanov.
Tại buổi tiếp, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, năm tới hai bên sẽ kỷ niệm 25 năm quan hệ hợp tác ngoại giao.
Và quan hệ giữa hai nước ngày càng được củng cố và phát triển, để đưa quan hệ hai nước đi vào chiều sâu, thực chất và có hiệu quả.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đề nghị hai bên chú trọng đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực kinh tế thương mại, đầu tư và năng lượng.
Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu đã có hiệu lực từ tháng 10 năm 2016.
Mở ra nhiều triển vọng cho hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư giữa Việt Nam và Kazakhstan.
Hai bên cần phối hợp chặt chẽ để triển khai hiệu quả của hiệp định.
Ông Baket Zanjumanakov mong muốn hai bên tiếp tục duy trì trao đổi đoàn các cấp, đặc biệt là cấp cao.
Nhằm tăng cường quan hệ tin cậy, tạo động lực thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực.
Hai bên nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động của Ủy ban Liên chính phủ về hợp tác kinh tế thương mại và khoa học kỹ thuật.
Nhằm góp phần thúc đẩy hợp tác giữa các bộ ngành địa phương và doanh nghiệp hai nước.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra cuộc gặp quốc tế các đảng Cộng sản và công nhân lần thứ 18 với chủ đề.
Cuộc khủng hoảng của chủ nghĩa tư bản và cuộc tấn công của chủ nghĩa đế quốc.
Chiến lược và sách lược của các đảng cộng sản và công nhân trong cuộc đấu tranh vì hòa bình.
Các quyền của người lao động và nhân dân, chủ nghĩa xã hội.
Cuộc gặp là dịp củng cố và tăng cường quan hệ song phương giữa Đảng Cộng sản Việt Nam.
Với các đảng cộng sản và công nhân trên thế giới.
Đóng góp có trách nhiệm cho phong trào cộng sản, công nhân quốc tế.
Chủ động triển khai kết luận số 73 của Bộ Chính trị về tăng cường quan hệ đối ngoại Đảng.
Trong tình hình mới và đường lối đối ngoại Đại hội 12 của Đảng.
Cuộc gặp sẽ có 5 phiên họp toàn thể và kết thúc vào ngày 30 tháng 10.
Sáng nay, Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ đã tổ chức tọa đàm trực tuyến.

Điều chỉnh tuổi nghỉ hưu, bày tỏ quan điểm tại buổi tọa đàm.
Phó chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội Bùi Sỹ Lợi nhấn mạnh bài toán.
Tuổi nghỉ hưu liên quan rất nhiều đến các yếu tố xã hội.
Tuổi nghỉ hưu là xu hướng chung của nhiều nước.
Nhưng nó sẽ tác động trực tiếp đến thị trường lao động.
Việc làm, sức khỏe của người dân, chính sách an sinh xã hội và cả công tác cán bộ.
Cũng theo ông Bùi Sỹ Lợi, 6 tháng đầu năm vẫn có tới 191.000 sinh viên tốt nghiệp.
Mới ra trường chưa có việc làm. Đây là vấn đề xã hội cần được lưu tâm.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Sáng nay, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông Nguyễn Văn Cường cho biết.
Đặng Văn Hiến sinh năm 1976, trú tại tiểu khu 1.
Xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông đã ra đầu thú.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, sáng ngày 23 tháng 10.
Trong lúc công ty Long Sơn săn ủi vườn điều của ông Thắng.
Tại tiểu khu 1536 thuộc xã Quảng Trực thì nhiều người.
Trong đó có Ninh Viết Bình, Hà Văn Trường ở khu vực nhà ông Thắng và nhà ông Hiến gần đó.
Nổ súng vào lực lượng công nhân, bảo vệ của công ty.
Hậu quả 3 người chết tại chỗ, 16 người khác bị thương.
Hiến là nghi can dùng súng bắn người rồi bỏ trốn.
Bị cơ quan điều tra khởi tố và truy nã về tội giết người vào ngày 25 tháng 10.
Cũng trong sáng ngày 28 tháng 10, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông cũng đã phê chuẩn.
Quyết định khởi tố bị can và lệnh truy nã đối tượng Ninh Viết Bình.
Sinh năm 1982, thường trú tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Khởi tố bắt tạm giam Hà Văn Trường, quê quán tỉnh Lạng Sơn, tạm trú tại xã Quảng Trực.
Cả hai đối tượng này đều bị khởi tố về tội giết người.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra.
Củng cố hồ sơ để khởi tố đối tượng Hoàng Văn Thắng, sinh năm 1965.
Thắng được xác định là chủ vườn điều nơi xảy ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng nêu trên. Còn tại Hà Nội.
Thông tin từ lãnh đạo Chi cục Bảo vệ môi trường Hà Nội, đơn vị này đã có mặt tại hiện trường.
Ngay sau khi xảy ra sự việc và tiến hành lấy mẫu nước hồ phân tích kiểm tra.
Kết quả ban đầu cho thấy là nguồn nước hồ không bị ô nhiễm.
Hiện các loại cá sinh sống tại đây vẫn bơi lội bình thường và không thấy tiếp tục xuất hiện cá chết.
Chi cục Thú y Hà Nội cũng đã tiến hành lấy mẫu cá chết để kiểm tra.
Phân tích xem cá có bị dịch bệnh hay không.
Trước đó vào tối ngày 26 tháng 10, hàng nghìn con cá chết với kích cỡ lớn đã bất ngờ nổi trắng.
Và giạt vào ven hồ Linh Đàm, quận Hoàng Mai, Hà Nội, tạo thành một dải dài hàng cây số và bốc mùi hôi thối.
Chuyển sang với một thông tin kinh tế.
Tổng cục Thống kê vừa chính thức công bố chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 10 năm 2016.
Theo đó, chỉ số giá tiêu dùng tháng 10 đã tăng 0,83% so với tháng trước và tăng 4,09% so với cùng kỳ năm trước.
Còn nếu so với tháng 12 năm trước thì mức tăng là 4%.
Đây là mức tăng khá mạnh của chỉ số giá tiêu dùng CPI các tháng 10.
Trong nhiều năm gần đây.
Việc CPI tháng 10 bất ngờ tăng mạnh được cho chủ yếu là vì giá dịch vụ y tế tiếp tục điều chỉnh tăng mạnh trong tháng này.
Chỉ riêng việc nhóm hàng này tăng giá đã làm cho CPI tăng khoảng 0,5.
Và cùng với đó, việc nhóm thực phẩm tăng 0,26% do nhu cầu tiêu dùng thực phẩm vào mùa cưới tăng cao.
Bên cạnh đó, giá các mặt hàng rau củ tăng mạnh do ảnh hưởng của mưa lũ.
Đặc biệt là ở các tỉnh miền Trung làm sản lượng rau xanh trên thị trường giảm.
Cũng tác động mạnh tới CPI tháng 10 năm 2016.
Chiều ngày 28 tháng 10 tại trụ sở Bộ Thông tin và Truyền thông.
Năm doanh nghiệp cung cấp dịch vụ viễn thông di động bao gồm Viettel, Vinaphone, Mobifone.
Vietnamobile và Gtel đã cùng nhau cam kết với Bộ Truyền thông và Thông tin.
Về việc thu hồi sim kích hoạt sẵn trên thị trường.
Với việc cùng ký vào bản cam kết với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Năm doanh nghiệp đã thể hiện sự nhất trí, đồng thuận cao trong việc thực hiện triệt để hơn.
Hiệu quả hơn các quy định về quản lý thuê bao di động trả trước.
Theo đó, các doanh nghiệp sẽ triển khai một số biện pháp tăng cường.
Để bảo đảm thực hiện đúng các quy định của nhà nước về quản lý thuê bao di động trả trước.
Và thông tư số 14 2012 tt btt thực hiện thu hồi sim đã kích hoạt sẵn.
Và xử lý nghiêm các đại lý, điểm bán vi phạm.
Thời gian bắt đầu áp dụng cam kết kể từ ngày 1 tháng 11 năm 2015.
Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ kiểm tra, giám sát việc thực hiện.
Và xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định của pháp luật.
Trong phần tin thế giới, IS bắt hàng chục nghìn người làm lá chắn sống ở Mosul.
Hai ứng cử viên Tổng thống Mỹ nỗ lực thuyết phục khối cử tri gốc Á.
Cao ủy Liên Hợp Quốc về nhân quyền vừa cho biết phiến quân nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Đã bắt cóc hàng chục nghìn người từ những khu vực xung quanh thành phố Mosul, Iraq.
Để làm lá chắn sống tại thành phố này.
Trong bối cảnh quân đội chính phủ.

Người phát ngôn cao ủy Liên Hợp Quốc về nhân quyền, bà Ravina Shamdasani cho biết.
Is đã bắt cóc gần 8.000 gia đình hay hàng chục nghìn người.
Bao gồm cả phụ nữ và trẻ em, xung quanh Mosul và đưa họ vào trong thành phố.
Để làm lá chắn sống gần các cơ sở quân sự.
Bà Shamdasani cũng cho biết trong tuần qua, các tay súng IS đã giết hại ít nhất 232 người.
Trong đó có 190 người từng nằm trong lực lượng an ninh Iraq và 40 dân thường không tuân lệnh chúng.
Cùng ngày, lãnh đạo chính quyền khu tự trị Kurdistan tại Iraq cho biết.
Khu vực này có kế hoạch tiếp tục nỗ lực thúc đẩy nền độc lập sau khi thành phố Mosul được giải phóng khỏi IS.
Hiện lực lượng dân quân người Quốc đang chiến đấu với quân đội chính phủ Iraq.
Nhằm giành lại thành phố Mosul từ tay IS.
Quyền Thủ tướng Tây Ban Nha Mariano Rajoy đã thất bại trong cuộc bỏ phiếu tín nhiệm tại Quốc hội.
Mặc dù vậy, giới quan sát cho rằng nhiều khả năng chính trị gia này sẽ giành chiến thắng trong cuộc bỏ phiếu thứ hai.
Dự kiến vào ngày mai 29 tháng 10. Qua đó mở đường cho việc thành lập một chính phủ thiểu số tại Tây Ban Nha sau 10 tháng bế tắc chính trị.
Kết quả bỏ phiếu cho thấy quyền Thủ tướng Tây Ban Nha Mariano Rajoy của Đảng Nhân dân PP.
Chỉ nhận được sự ủng hộ của 170 nghị sĩ trong Quốc hội 350 ghế, thiếu 6 phiếu cần thiết để vượt qua cuộc bỏ phiếu tín nhiệm này.
Các nghị sĩ Đảng Xã hội, chính đảng lớn thứ hai tại Tây Ban Nha sau PP, đã bỏ phiếu không ủng hộ ông Rajoy.
Tuy nhiên, các nghị sĩ Đảng Xã hội đã đồng ý bỏ phiếu trắng tại cuộc bỏ phiếu tín nhiệm thứ hai, dự kiến diễn ra vào ngày mai 29 tháng 10.
Theo đó, ông Rajoy chỉ cần nhận được nhiều phiếu ủng hộ hơn phiếu chống để có thể chính thức bắt đầu nhiệm kỳ thủ tướng thứ hai của mình.
Trong bối cảnh chỉ còn hơn một tuần nữa là sẽ bước vào ngày tổng tuyển cử.
Ứng cử viên Tổng thống Mỹ năm 2016 của Đảng Dân Chủ Hillary Clinton và ứng cử viên Đảng Cộng hòa Donald Trump.
Thời gian qua đã liên tiếp tiến hành các cuộc vận động tranh cử nhằm vào khối cử tri gốc Á.
Tại các bang còn dao động.
Khối cử tri người gốc Á tại những bang chiến địa được đánh giá sẽ tạo ra thay đổi trong cuộc bầu chọn vị tổng thống thứ 45 của nước Mỹ.
Trong chặng đua nước rút, nhận thấy tầm quan trọng của cử tri gốc châu Á.
Ekip vận động tranh cử của bà Clinton đã triển khai nhiều chương trình quảng cáo truyền hình bằng ngôn ngữ của người Urdu, Việt Nam, Trung Quốc, Hàn Quốc và Hindu.
Trong khi đó, Đảng Cộng hòa cũng không bỏ lỡ cơ hội vận động cử tri gốc châu Á.
Tháng 9 vừa qua, nhóm vận động tranh cử của tỷ phú Donald Trump đã thành lập một ban tư vấn để nhắm tới khối cử tri này.
Cộng đồng gốc Á đang phát triển nhanh chóng ở Mỹ với dân số tăng gấp đôi tại nhiều bang như Nevada, Carolina Bắc.
Theo các chuyên gia, khối cử tri gốc Á có thể thay đổi cán cân bầu cử năm nay.
EU và 24 nước vừa ký một thỏa thuận mang tính bước ngoặt để tạo ra công viên hải dương lớn nhất thế giới.
Ở một vùng biển thuộc Nam Cực sau 5 năm thỏa hiệp.
Và đàm phán thất bại vì.
Sự phản đối từ Trung Quốc và Nga.
Các nước có ngành công nghiệp đánh bắt cá phát triển tại khu vực này.
Thỏa thuận tạo ra công viên hải dương lớn nhất thế giới, hướng tới bảo vệ khoảng 1,1 triệu km vuông mặt nước.
Ở vùng biển phía Nam để đảm bảo rằng cá nhỏ sẽ ít bị đánh bắt.
Hơn 1,5 triệu km vuông biển Ross xung quanh Nam Cực sẽ được bảo vệ theo thỏa thuận giữa 24 quốc gia và Liên minh châu Âu.
Điều này có nghĩa là khoảng 1,1 triệu km vuông, trong đó sẽ được coi là vùng bảo vệ chung, nơi không được phép đánh bắt cá.
Bảo vệ này được thiết lập trong 35 năm.
Các biện pháp bảo vệ được đưa ra vì tầm quan trọng của vùng biển phía Nam đối với tài nguyên thiên nhiên toàn thế giới.
Các nhà khoa học ước tính vùng biển phía Nam sản xuất khoảng 3 phần tư chất dinh dưỡng duy trì sự sống trong phần còn lại của các đại dương trên thế giới.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã thay cho lời kết của bản tin thời sự cuối ngày của kênh truyền hình Nhân dân.